Công an huyện Ca Bang, tỉnh Gia Lai cho biết, cơ quan công an đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với 7 đối tượng liên quan đến vụ án phá rừng trên địa bàn vào hồi đầu tháng 6.
Các đối tượng bị khởi tố và tạm giữ do vi phạm quy định khai thác, bảo vệ rừng và lâm sản.
bảy đối tượng bị tạm giữ được cho là liên quan đến vụ phá rừng tại tiểu khu một trăm hai mươi nghìn một trăm hai mươi hai
120122 thuộc lâm phần công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Lơ Cu.
Bị lực lượng chức năng phát hiện vào ngày 4 tháng 6 và ngày 6 tháng 6.
Ngoài các đối tượng vừa bị bắt giữ, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ca Bang.
Đang tích cực đấu tranh phối hợp cùng với các lực lượng chức năng khác trên địa bàn.
Mở rộng điều tra, truy tìm các đối tượng liên quan, đồng thời điều tra làm rõ các sai phạm.
Liên quan đến công tác quản lý bảo vệ rừng trên địa bàn do công ty lâm nghiệp Lơ Cu quản lý.